Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tạm giữ 8 đối tượng liên quan đến vụ việc hai chiến sĩ công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng hy sinh.
Khi truy đuổi nhóm đối tượng vào đêm ngày 2 tháng 4.
Tám đối tượng bị tạm giữ có độ tuổi từ 17 đến 27 tuổi, đều trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Như thông tin đã đưa, vào tối ngày hôm 2 tháng 4, sau khi nhận được tin báo có nhóm đối tượng đua xe và cướp giật tài sản của người đi đường.
Công an quận Sơn Trà triển khai lực lượng truy đuổi.
Khi di chuyển đến khu vực cầu Mân Quang, phường Thọ Quang thì xảy ra va chạm giao thông.
Làm hai chiến sĩ công an là đại úy Đặng Thanh Tuấn và trung sĩ Võ Văn Toàn thuộc công an quận Sơn Trà hy sinh.